Để kích cầu tiêu dùng, hỗ trợ đầu ra cho các doanh nghiệp, góp phần phục hồi kinh tế.
Sở Công Thương tp Hcm sẽ tổ chức chương trình 60 ngày vàng khuyến mãi diễn ra từ ngày 1 tháng 6 đến ngày 30 tháng 7.
Chương trình 60 ngày vàng khuyến mãi diễn ra từ ngày 1 tháng 6 đến ngày 30 tháng 7.
Với sự hưởng ứng của hàng trăm doanh nghiệp trên địa bàn tp hcm và nhiều trung tâm thương mại lớn.
Được kỳ vọng sẽ giúp các doanh nghiệp giải phóng hàng tồn kho, tăng cường sản xuất và có nguồn lực cho kế hoạch cuối năm.
Cùng với đó, Thành phố Hồ Chí Minh cũng tổ chức chương trình kích cầu tiêu dùng, hỗ trợ 100% chi phí gian hàng.
Bảo đảm hàng hóa với giá cả chất lượng tốt đến tay người tiêu dùng.
Theo thống kê, có trên 85% doanh nghiệp của tp hcm bị tác động bởi dịch covid mười chín.
Và khoảng 87% doanh nghiệp bán lẻ bị rơi vào tình hình khó khăn do không giải phóng được hàng hóa.